Tiếp theo thông tin về sự việc người dân chặn xe rác vào bãi rác Nam Sơn.
Ngày hôm qua, mùng 3 tháng 7, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã tổ chức đối thoại với người dân để tìm phương hướng giải quyết.
Tuy nhiên, buổi đối thoại vẫn chưa đạt được kết quả bởi theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù sáng nay thời tiết mưa bão, nhưng rất nhiều người dân vẫn tiếp tục chặn đường xe vào bãi rác.
Theo đó, ngày 3 tháng 7, hàng trăm người dân thuộc vùng ảnh hưởng của bãi rác Nam Sơn.
Đã tập trung tham dự buổi đối thoại về việc thực hiện đền bù di rời các hộ dân bị ảnh hưởng.
Tại buổi đối thoại, nhiều người dân cũng đã bày tỏ nỗi bức xúc của mình.
Về tình trạng trì trệ trong đền bù di rời cho những hộ dân gần bãi rác.
Cái di chuyển của người dân là quá bất hợp lý vì là trả cho dân là quá rẻ mà đến nơi tái định cư mới quá cao.
Đất thổ cư của chúng tôi là chưa có cái quyết định, nhưng mà Ủy ban huyện Sóc Sơn và các dự án đã thông báo ở hôm qua.
Là các mọi cuộc họp.
Đối thoại là bảo là 600 là mấy thì sau được hỗ trợ thêm là được 800.
Với lại đất liền kề của chúng tôi là bảo là không tính vào thì tính có 72.000 một mét vuông.
Theo các quy định thì là cái giá đất tái định cư mặc dù là chưa được công khai chính thức.
Nhưng mà cái giá hạ tầng cơ sở của cái tái định cư thì cũng đã cao hơn cả cái tiền bồi thường đất ở rồi.
Cho nên nhân dân rất là băn khoăn.
Tại buổi đối thoại.
Nhiều vấn đề vướng mắc trong quá trình giải phóng mặt bằng như hạn mức đất ở.
Bồi thường tái định cư vẫn chưa được giải quyết.
Vậy nên hôm nay ngày 4 tháng 7, mặc cho thời tiết có mưa bão.
Nhưng nhiều người dân vẫn tiếp tục đứng chặn đường xe rác di chuyển vào bãi rác Nam Sơn.
Người dân ấy là bao giờ phải có câu trả lời là anh chúng tôi chấp nhận.

Tiền hỗ trợ bồi thường đất ở và đất liền kề như giá quy định của nhà nước thì người dân là phải chấp thuận.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cũng như Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn đã tiếp thu những ý kiến, kiến nghị của người dân.
Và cho biết sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có những cơ chế chính sách đặc thù cho người dân nơi đây.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cần phải có ngay những biện pháp kịp thời.
Tránh tình trạng để xảy ra.
Việc ùn ứ rác thải tại khu vực nội đô như đã từng xảy ra hồi tháng 1 vừa qua.